Nhận lời mời của đồng chí Phan Khâm Vị Phả Văn, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng ta dẫn đầu đoàn đại biểu.
Cấp cao Việt Nam thăm chính thức Lào từ ngày tám đến ngày mười tháng 10 năm 2015.
Chiều nay, tại thủ đô Viên Chăn, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Quốc Vượng dẫn đầu đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Lào do đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn dẫn đầu. Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường các chuyến thăm, gặp gỡ, tiếp xúc.
Phối hợp chặt chẽ, bảo đảm giữ vững ổn định chính trị, an ninh, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Sau hội đàm, hai đồng chí đã chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa Bộ Xây dựng Việt Nam với Bộ Công chính và Vận tải Lào.